Thịt lợn là món ăn hàng ngày mà gia đình ông Lộc lựa chọn.
Và đây là việc làm mà ông Lộc thường phải làm trước khi ăn bất kỳ món gì liên quan đến thịt lợn, thịt gà.
Thế nhưng trên bề mặt miếng thịt vẫn váng bọt bẩn nổi lên như thường.
Theo các chuyên gia, phương pháp trên chỉ có hiệu quả khi kháng sinh tồn dư trong thực phẩm ở hàm lượng rất nhỏ.

Nước đầu tiên là sẽ mất một phần dinh dưỡng.
Thế nhưng mà vì thịt thà bây giờ là nó không được sạch.
Thế nên tôi phải luộc cái nước đầu tiên, tôi đổ cái nước đi, mà khi mà đổ cái nước đi trông thấy rất là bẩn.
Đến lần thứ hai thì luộc hơi yên tâm thôi chứ hoàn toàn cũng chưa phải là yên tâm hẳn.
Theo chia sẻ của chuyên gia, thông thường đối với thịt lợn sạch.
Miếng thịt lợn có màng ngoài khô, khối thịt rắn chắc, có độ đàn hồi cao.
Khi luộc, miếng thịt có mùi thơm.
Không sôi bọt bẩn, xào không ra nước.
Thế nhưng hiện nay, người chăn nuôi lạm dụng thuốc kháng sinh để lợn phát triển nhanh.
Đùi to, vai u, có màu sắc đỏ tươi và sản phẩm thịt siêu nạc.
Khi chế biến, thịt nổi váng nâu đen, thậm chí có mùi thuốc kháng sinh khi nấu.
Đó là lý do nhiều gia đình sử dụng thực phẩm tồn dư thuốc kháng sinh mà không biết rõ nguyên nhân.
Khoa học người ta đặt.
Có những cái khuyến cáo, bởi vì kháng sinh thì nó có nhiều nhóm khác nhau.
Và khi sử dụng như thế thì để mà nó đảm bảo không có tồn dư ở trong sản phẩm động vật.
Mà nó ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng đấy.
Mỗi loại thuốc nó có khả năng đào thải khác nhau.
Thuốc mà có thể nói là có khả năng cái phân giải, cái đào thải lâu nhất thì thường là khoảng 28 ngày.
Còn một số thuốc khác nó chỉ cần đến 21 ngày thôi.
Tuy nhiên thì trong thực tế là người chăn nuôi.
Đa số là không có để ý đến cái thông tin đó.
Một khảo sát của Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua quá trình lấy ngẫu nhiên 159 quầy thịt lợn bày bán tại các chợ để xét nghiệm cho thấy.
Có tới 37 trên 159 mẫu tồn dư kháng sinh.

tetraxilin là kháng sinh hại tổn dư kháng sinh tetraxilin
tetraxilin là kháng sinh hại tổn dư kháng sinh tetraxilin vượt ngưỡng cho phép
Tetracycline là kháng sinh hạn chế sử dụng trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay, việc phân tích hóa học để phát hiện tồn dư kháng sinh trong thịt lợn.
Không phải là công việc thường xuyên được tiến hành tại các chợ, các điểm giết mổ.
Nên người tiêu dùng không dễ để nhận biết.
Tetracycline và Sulfadimidine là loại kháng sinh có thể giúp vật nuôi mau lớn.
Chuyển hóa làm tiêu.

Tăng khối lượng cơ, làm màu thịt đỏ tươi hơn.
Tuy nhiên, thực phẩm tồn dư hàm lượng kháng sinh tetracycline và sulfadimidine gây ra tác hại khó lường với sức khỏe con người.
Đối với người mẫn cảm, chỉ cần một dư lượng rất nhỏ có thể gây ức chế tổng hợp protein, ứ đọng các axit amin.
Vì vậy, sự dư thừa các axit amin gây tăng phân giải, tạo ra mỡ máu tăng cao.
Ngoài ra, tetracyclin còn có khả năng gây viêm gan và viêm tụy ở mức độ nặng.
Nếu chúng ta dùng liều cao và kéo dài, có thể gây tử vong cho người sử dụng.

ngoài ra tetraxilin còn có khả năng gây viêm gan và viêm tụy ở mức độ nặng
nếu chúng ta dùng liều cao và kéo dài có thể gây tử vong cho người sử dụng